Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ khoảng gần 30 kg chất màu trắng dạng tinh thể nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Cụ thể, qua tuần tra kiểm soát tại khu vực giữa mốc 940 đến mốc 941 thuộc xóm Lũng Om, xã Đại Sơn, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác của đồn đã phát hiện một đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng truy đuổi, đối tượng đã vứt lại toàn bộ tăng vật để tẩu thoát.
Tại hiện trường, các lực lượng thu được một xe máy, hai bao tải, bên trong có 30 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng đá, nặng khoảng gần 30 kg.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đang tạm giữ tang vật phục vụ công tác điều tra, đồng thời lực lượng chức năng lấy mẫu của chất nghi là ma túy tổng hợp chuyển đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đề nghị giám định phục vụ công tác điều tra xử lý.